Vào ngày 26 tháng 6 năm 1949, chiến thắng Phố Ràng, nay là thị trấn Phố Ràng, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đã góp phần đập tan tuyến phòng thủ trọng yếu của thực dân Pháp, giải phóng hơn 600 km hai.
Và hàng chục vạn nhân dân các dân tộc Tây Bắc thoát khỏi ách kìm kẹp.
Sau 70 năm, đến nay người dân Phố Ràng luôn tự hào về chiến thắng của cha ông năm xưa.
Quyết tâm phấn đấu xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Di tích đồn Phố Ràng 70 năm sau trận chiến lịch sử.
Hôm nay, các cán bộ cựu chiến binh và các thế hệ trẻ huyện Bảo Yên có mặt tại đây.
Để tưởng nhớ công ơn lớn lao của các thế hệ cha ông đi trước.
Những người đã anh dũng ngã xuống làm nên trận chiến hào hùng.
Giải phóng người dân thoát khỏi ách đô hộ của thực dân. Chúng ta đã chiến đấu.
Anh dũng ngoan cường để lại 70 năm nay, nhưng một bài học lịch sử nhân chứng nhất là di tích này để lại cho thế hệ sau, cho con cháu, nhất là các thế hệ thanh niên.
Được các đoàn thanh niên, các đồng chí trong các xã, các chi đoàn đã đến lao động.
Củng cố thêm nhất là các trường học sinh giới thiệu cho học sinh.
Các thầy cô giáo đưa cả phụ huynh đến để mà xem lại di tích lịch sử.
Khi cha ông đã tham gia trong chiến đấu giải phóng đồn Tràng.
Tiếp tục giải phóng Điện Biên.
Là một người đã từng tham gia trận chiến, dù đã ở tuổi 90.
Nhưng mỗi khi nhắc lại những ngày dẫn đường cho tiểu đoàn Phủ Thông làm nên chiến thắng Phố Ràng vang dội.
Ông Hoàng Kim Trung vẫn không khỏi xúc động.
Với ông, đó là những ngày tháng tươi đẹp nhất.
Chiến thắng Phố Ràng đã mở đường cho quân và dân ta tiến vào Tây Bắc.
Làm tiền đề quan trọng cho chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử.
Qua chiến thắng Phố Giàng hiện nay rất là Phố Giàng rất là rực rỡ.
Dân ở đông vui, đông đúc, đời sống nhân dân rất là sung sướng, không khổ như là ngày trước nữa.
Bảo Yên vinh dự có cái di tích trận Phố Ràng.
Do vậy là đây là một trong những nơi mà truyền thống giáo dục cho các lớp thế hệ trẻ rất là tốt.
Đồng thời là chúng tôi cũng chỉnh trang lại để có cái cơ sở.
chúng tôi cũng có cơ sở giáo dục truyền thống

Phát huy truyền thống anh hùng, thực hiện đường lối của Đảng.
Mươi năm qua, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc thị trấn Phố Ràng nói riêng.
và huyện Bảo Yên nói chung đã nêu cao tinh thần đoàn kết.
thống nhất, phát triển kinh tế, xã hội, củng cố quốc phòng, an ninh.
Mảnh đất Phố Rằng nay đã thay ra đổi thịt.
Trở thành trung tâm chính trị, kinh tế cửa ngõ dâu.
Đẹp phía nam của tỉnh Lào Cai.